Tỉnh Quảng Trị là một trong bốn tỉnh miền Trung chịu thiệt hại do ảnh hưởng của sự cố ô nhiễm môi trường biển năm hai nghìn.
Ngay sau khi sự cố xảy ra, toàn bộ hệ thống chính trị đã vào cuộc khẩn trương, quyết liệt trong công tác ứng phó khắc phục sự cố.
Nhằm ổn định tình hình, hỗ trợ sản xuất cho người dân.
Tỉnh Quảng Trị đã cử 32 cán bộ ngành nông nghiệp có trình độ, kinh nghiệm tăng cường về 16 xã, thị trấn.
Để cùng với chính quyền địa phương hướng dẫn người dân kê khai thiệt hại, chuyển đổi sản xuất và phát triển sinh kế.
Sau hơn một năm triển khai, nhiều mô hình nông nghiệp tại các xã Bãi Ngang đã được định hình.
Góp phần ổn định đời sống kinh tế cho người dân, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là mô hình trồng ném trên cát được triển khai tại các xã Bãi Ngang của huyện Hải Lăng và Triệu Phong.
Nhận thấy khả năng thích nghi cũng như hiệu quả kinh tế của loại cây này, từ đầu năm 2000.
Cán bộ nông nghiệp cùng chính quyền địa phương đã mạnh dạn kêu gọi người dân mở rộng diện tích.
Hướng dẫn người dân sử dụng phân bón hữu cơ để nâng cao chất lượng cây trồng.
Đến nay tại các xã Bãi Ngang, diện tích cây ném được mở rộng thêm gần 30 hectare.
Mang lại thu nhập ổn định từ 25 đến 30 triệu đồng một hectare.
Cán bộ tăng cường chúng tôi thì thấy rằng là chúng ta rà soát lại một số cái mô hình mang lại hiệu quả, đặc biệt là hiệu quả kinh tế, mang lại hiệu quả kinh tế thiết thực như mô hình trồng ném.
Mô hình trồng cỏ nuôi bò, những cái mô hình mang lại hiệu quả thiết thực thì chính quyền địa phương cấp tỉnh.
Cấp huyện cũng như cấp xã phải có cái hỗ trợ về chính sách để nhân rộng các mô hình.
Đội ngũ cán bộ nông nghiệp tăng cường tại các xã đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Để hỗ trợ hướng dẫn bà con ngư dân thực hiện các thủ tục vay vốn đóng mới và nâng cấp tàu cá.
Bên cạnh đó, đội ngũ cán bộ này cũng đóng góp vào việc xây dựng các mô hình chuyển đổi sinh kế.
Như trồng và chăn nuôi các loại cây con mới mang lại hiệu quả cao trên vùng đất cát. Tập trung.
Tổ chức các lớp tập huấn hướng dẫn khoa học kỹ thuật trong sản xuất nông nghiệp.
Tập trung đi cơ sở là nhiều hơn ở hành chính. Chúng ta phải đi trực tiếp từng hộ gia đình để mà giúp cho họ có thể là hộ sản xuất với dịch bệnh thì biết họ đi cho phòng ngừa, mà hộ dịch có dịch bệnh rồi thì mình phải kịp thời giúp cho họ. Cái hướng là sắp tới như vậy, làm thế nào cho tận dân, sâu sát với dân để giúp dân. Tuy nhiên, do đội ngũ cán bộ tăng cường có chuyên môn theo một lĩnh vực nhất định.
Nhưng thực tiễn sản xuất lại rất đa dạng.
Nên việc lựa chọn đề xuất các mô hình phù hợp với mỗi địa phương gặp nhiều khó khăn, hạn chế.
Giá về cái công tác tăng cường cán bộ về cơ sở để hỗ trợ cái người dân về phát triển kinh tế trên 16 xã thị trấn là một cái bước để chúng tôi nhìn nhận ra.
Và xem xét lại cần có những cái hỗ trợ như thế nào để đảm bảo được những nguồn lực chúng ta đầu tư có hiệu quả.
Việc bà con ngư dân vốn quen với nghề biển phải chuyển đổi sang chăn nuôi và trồng trọt gặp nhiều khó khăn.
Vì vậy, đội ngũ cán bộ tăng cường cũng như chính quyền địa phương phải thực sự sâu sát.
Gần gũi với người dân để tìm hiểu tâm tư nguyện vọng của bà con.
Từ đó xây dựng các mô hình chuyển đổi sinh kế phù hợp.
Qua đó phát huy tốt vai trò nguồn nhân lực trong quá trình ổn định và phát triển kinh tế vùng biển bãi ngang.